Nhà nước được quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015. Cụ thể, trước đó vào ngày 13 tháng 7, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Anh Ngọc, sinh năm 1974, trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội.
Đang công tác tại phòng thư ký biên tập tổ giúp việc Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Nguyễn Hoàng Trung sinh năm 1983, trú tại phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Lái xe của Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Và Phạm Quang Dũng, sinh năm 1983, trú tại xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội, nguyên cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham.
Kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Nghi chủ tịch Hội Nông dân thị xã tố cáo hành vi khai thác cát trái phép dẫn đến bị cơ quan.
Chức năng xử lý, một chủ doanh nghiệp san lấp mặt bằng, hai lần thuê côn đồ chém cán bộ này thương tích.
Công an thị xã La Di tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ các đối tượng liên quan đến vụ việc.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 12 tháng 12 năm 2019, ông Phan Văn Mười là Chủ tịch Hội Nông dân.
Thị xã La Di điều khiển xe máy trên đường thì bất ngờ bị hai đối tượng.
Bịt khẩu trang chạy xe đuổi theo, áp sát và dùng hung khí tấn công gây thương tích 12%.
Và đây là lần thứ hai ông bị các đối tượng lạ mặt hành hung giữa đường.
Không những vậy, các đối tượng còn dùng sim giác để gọi điện thoại đe dọa và người thân trong gia đình ông.
Qua quá trình điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được các đối tượng gây ra vụ án.
Gồm Ngô Đức Thọ, chú tại thị xã La Di là đối tượng chủ mưu, Hồ Văn Cư, chú tỉnh Đắk Lắc.
Và một đối tượng khác đang được công an thị xã xác minh để truy bắt.
Tại cơ quan công an, đối tượng Ngô Đức Thọ đã khai nhận do ông Mười thường tố cáo đến cơ quan chức năng.
Về hành vi khai thác khoáng sản trái phép đã gây khó khăn cho việc làm ăn của đối tượng.
Cho nên các đối tượng đã thuê người đe dọa và hành hung.
Một đường dây tổ chức đánh bạc qua mạng internet lớn nhất Đà Nẵng từ trước tới nay.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
13 đối tượng có liên quan trong vụ việc đã bị bắt giữ để phục vụ điều tra.
Qua công tác nắm tình hình, cuối năm 2019, phòng cảnh sát hình sự phát hiện một đối tượng.
Nằm trong mắt xích quan trọng trong đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn liên quan tới nhiều đối tượng.
Đường dây này do Trần Viết Nghĩa, 34 tuổi, chú quận Hải Châu cầm đầu.
Tiếp tục củng cố tài liệu, tháng 3 năm 2020, đơn vị xác lập chuyên án đấu tranh.
Với tội phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet.
Trên cơ sở đó thì đã tập trung công tác thu thập tài liệu chứng cứ.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ của ngành, đồng thời phối hợp với các lực lượng khác để mà tập trung đấu tranh.
Sau một thời gian dài phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Chiều ngày 13 tháng 7, hơn 60 cảnh sát được huy động để cùng tham gia phá án.
Đúng 3 giờ chiều, kẻ chủ mưu đã bị bắt giữ khi đang trên đường đi giao tiền cho con bạc.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận từ năm
Năm 2018 đã bắt đầu hoạt động đường dây đánh bạc.
Nghĩa giao cho Nguyễn Long, chú quận Thanh Khê, phụ trách kỹ thuật.
Trực tiếp giao các tài khoản cho những đàn em của mình.
Từ đây mạng lưới đánh bạc này phát triển khắp thành phố, thu hút hàng trăm người tham gia.
Tài liệu thu thập được từ đầu năm đến nay.
Tất cả các hệ thống tài khoản của Nghĩa giao cho đàn em.
Đã hoạt động đánh bạc với quy mô hơn 32 triệu đô la Mỹ, tương đương với khoảng 740 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp nhà của các đối tượng chủ chốt, công an thu giữ thêm 2 tỷ đồng.
Mươi điện thoại, 3 xe ô tô và đặc biệt là hơn 4.000 trang tài liệu.
Thể hiện cho việc ghi cá độ bóng đá.
Tội phạm này là nó thu hút và nó lôi kéo những tầng lớp tuổi trẻ.
Tham gia vào cái loại tội phạm này dẫn đến cái hệ lụy cho xã hội rất là lớn, rất là lớn.
Và ngoài cái hành vi phạm tội đã xảy ra rồi.
Thì nó còn kéo theo nhiều lùa tội phạm khác.
Trong đó là tội phạm đùa nợ thuê này, rồi tội phạm là cưỡng đoạt, rồi gây rối.
Rồi cố ý gây thương tích, để là một cái hệ lụy rất lớn cho xã hội.
Qua thời gian, tội phạm hoạt động trên không gian mạng.
Đặc biệt là tổ chức đánh bạc hoạt động ngày càng tinh vi.
Đòi hỏi sự nỗ lực và nâng cao trình độ nghiệp vụ của lực lượng công an.
Tuy nhiên chỉ trong một thời gian ngắn.
Rất nhiều những vụ việc tương tự được công an thành phố Đà Nẵng điều tra, khám phá thành công.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay cùng với biên tập viên Nam Hà.
Xin cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Sẽ được hỗ trợ 5,4 triệu đồng trong 3 tháng từ gói an sinh xã hội.
Do tác động của dịch covid mười chín.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Lê Quân cho biết.
Bộ đã hoàn thiện tờ trình chính phủ.
Đề nghị đưa nhóm giáo viên mầm non tư thục vào diện thụ hưởng gói 62.000 tỷ đồng.
Đây là nhóm bị ảnh hưởng nặng nề khi các trường tư không có nguồn thu trong mấy tháng nghỉ dịch.
Các bậc học cao hơn vẫn có nguồn thu học phí dạy học online.
Bộ đã đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo cung cấp số liệu.
Và đánh giá tác động của dịch COVID-19 đến nhóm này.
Hiện tại một số địa phương đã chủ động hỗ trợ nhóm giáo viên tư thục bị ảnh hưởng bởi dịch.
Huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội trích nguồn quỹ chống dịch.
Hỗ trợ 432 giáo viên, mỗi người 500.000 đồng trong 3 tháng liên tiếp.
Tổng kinh phí là 648 triệu đồng.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết với nhan đề.
Đó là quản lý thương mại điện tử không mạnh tay sẽ nhờn luật.
Nội dung bài viết đề cập trong thời gian cách ly xã hội vì COVID-19.
Hoạt động mua bán online thông qua thương mại điện tử.
Mạng xã hội phát triển mạnh mẽ.
Lợi dụng sự phát triển của loại hình kinh doanh này.
Nhiều đối tượng đã buôn bán hàng lậu, hàng giả, hàng nhái gây bức xúc trong dư luận.
Nhằm tạo hành lang pháp lý quản lý hoạt động thương mại điện tử, bán hàng online.
Chính phủ đã ban hành Nghị định 52/2013, nhưng công nghệ thông tin thay đổi liên tục.
Đã đặt ra yêu cầu phải điều chỉnh một số nội dung phù hợp với thực tế.
Để khắc phục những bất cập này, thời gian tới Bộ Công Thương sẽ nâng cấp sửa đổi Nghị định 52 theo hướng đặt ra các điều kiện thiết lập các website và ứng dụng thương mại điện tử để kinh doanh, minh bạch hóa thông tin sản phẩm, nhất là quy định về ghi nhãn hàng hóa, thông tin cụ thể về người bán.
Còn trên báo Công an Nhân dân Online ngày hôm nay có bài viết với nhan đề đó là hệ thống camera nhận dạng của thành phố Hồ Chí Minh có tỷ lệ chính xác cao.
Theo tác giả bài báo, hệ thống camera an ninh tại thành phố Hồ Chí Minh đã được nghiên cứu triển khai thí điểm hệ thống nhận dạng đối tượng và phương tiện nghi vấn, phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, kết quả thử nghiệm có tỷ lệ chính xác cao, trong đó hệ thống có thể nhận diện được khuôn mặt, nhận dạng biển số xe 4 bánh đạt 95,5%, xe hai bánh đạt 87,1% trên 100 xe qua hệ thống.
Trước đó vào tháng 4 năm ngoái, Trung tâm điều hành đô thị thông minh Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 1 đi vào vận hành, trong đó đã triển khai thí điểm kết nối tích hợp dữ liệu các hệ thống camera giám sát của Sở Giao thông Vận tải và một số quận huyện.
Tổng số lượng camera đã được tích hợp về trung tâm điều hành là hơn 1.100 camera, trong đó có khả năng phân tích nâng cao dữ liệu cùng lúc 50 camera, bao gồm nhận diện khuôn mặt, nhận dạng loại phương tiện, phát hiện đám đông, các sự cố về giao thông và an ninh trật tự.
Còn trên báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề đó là đốt rác lấy điện, lối mở cho vấn đề rác thải tại thủ đô Hà Nội.
Để xử lý hàng nghìn tấn rác mỗi ngày, thời gian qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã lên kế hoạch xây dựng, chấp thuận đầu tư 4 nhà máy đốt rác phát điện, phấn đấu đến năm 2021 đi vào hoạt động như dự án nhà máy điện rác Sóc Sơn với công suất 4.000 tấn một ngày đêm.
Khu xử lý chất thải Đồng Ké, huyện Chương Mỹ, công suất 1.500 tấn một ngày đêm.
Dự án xử lý rác thải thu hồi điện Xuân Sơn công suất 1.000 tấn một ngày đêm.
Dự án khí hóa rác thải sinh hoạt thành điện năng công suất 500 tấn một ngày đêm.
Các nhà máy này được kỳ vọng sẽ giải quyết được khó khăn trong việc xử lý rác thải tại Hà Nội.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý trong bản tin sáng phương Nam cùng với biên tập viên Hoàng Trí.
Xin mời anh Hoàng Trí.
Còn liên quan đến sự cố sập mái hội trường khu hành chính Ủy ban Nhân dân thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Ông Nguyễn Văn Châu, trưởng ban tuyên giáo huyện ủy Châu Thành cho biết là đã kỷ luật ba cán bộ có liên quan.
Ba cán bộ bị kỷ luật gồm trưởng phòng kinh tế hạ tầng thuộc nhân huyện, giám đốc và phó giám đốc ban quản lý dự án đầu tư xây dựng huyện.
Trong đó một người bị cảnh cáo và hai trường hợp bị khiển trách.
Hiện nay huyện đang mời công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Bích Khôi, trụ sở tại thành phố Cần Thơ.
Tiến hành khắc phục lại toàn bộ hội trường nơi xảy ra sự cố.
Khoảng 6 giờ 30 phút ngày 10 tháng 8 năm 2019, hệ thống mái ngói của hội trường bất ngờ sụp đổ.
Rất may không có thiệt hại về người, còn tài sản thiệt hại trị giá khoảng 400 triệu đồng.
Dự án khu hành chính Ủy ban Nhân dân thị trấn Ngã Sáu có tổng vốn đầu tư gần 15 tỷ đồng.
Trong đó hạng mục hội trường 250 chỗ là hơn 1,8 tỷ đồng.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng huyện làm chủ đầu tư, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Huỳnh Trân.
Tọa lạc tại xã Đông Phước A, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang, trúng thầu công trình xây dựng khu hành chính Ủy ban Nhân dân thị trấn Ngã Sáu.
Ngày 20 tháng 12 năm 2018, tiến hành bàn giao đưa vào sử dụng, chưa đầy một năm thì xảy ra sự cố.
Thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa kỷ niệm.
Năm ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, nhiều đơn vị của địa phương trong lực lượng công an nhân dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà gia đình chính sách, bà mẹ Việt Nam anh hùng, người có công với cách mạng.
Ngày 16 tháng 7, ban giám hiệu và giảng viên, cán bộ chiến sĩ trường Đại học An ninh Nhân dân đã đến thăm hỏi, tặng quà.
Cho ba gia đình là con liệt sĩ hiện đang công tác tại nhà trường và có thời gian đóng góp công tác trên 20 năm.
Gia đình đồng chí Trung tá Lê Văn Hải, cán bộ, chị Lê Thị Quyên, nhân viên của trường đều có cha là liệt sĩ.
Gia đình đồng chí Thượng tá Phạm Văn Thừa, giảng viên của trường, có cha là liệt sĩ, mẹ là mẹ Việt Nam anh hùng.
Được biết, hàng năm, nhà trường đều tổ chức thăm hỏi, tặng quà cho các gia đình chính sách.
Vào các dịp lễ Tết, thường xuyên động viên hỗ trợ các đồng chí là con của các liệt sĩ phấn đấu công tác tốt.
Đồng thời mỗi năm, nhà trường tổ chức cho giảng viên, cán bộ công nhân viên nhà trường thăm hỏi tặng quà cho khoảng 50 lượt gia đình chính sách có công với cách mạng.
Bên cạnh đó, thông qua các hoạt động ý nghĩa của trường, tổ chức cho hàng trăm lượt đoàn viên học viên đi về địa phương cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân.
Giúp đỡ những gia đình chính sách, chăm sóc phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng để tỏ lòng tri ân trước những hy sinh đóng góp của những liệt sĩ, gia đình có công với cách mạng.
Từ đó góp phần giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ tiếp tục bảo vệ và phát huy thành quả tinh thần cách mạng, phấn đấu trong công tác, góp phần xây dựng đất nước ngày càng giàu đẹp.
1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển là chuỗi chương trình được chính phủ, ban ngành đánh giá cao trong năm qua, truyền thông tích cực để khẳng định chủ quyền biển đảo.
Chương trình năm nay vừa được công bố với nhiều hoạt động ký kết cho mùa 2, chuyển thêm 1 triệu lá cờ cùng nhiều nhu yếu phẩm đến những nơi địa đầu Tổ quốc.
Triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển được báo Người Lao động khởi xướng từ đầu tháng 6 năm 2000.
Trong một năm qua, chương trình đã trao tặng cờ tổ quốc cho 14 tỉnh thành có biển, cũng như đến đồng bào tại ba tỉnh có đường biên giới là Hà Giang, Cao Bằng và Quảng Nam.
Những lá cờ khẳng định chủ quyền quốc gia cũng đã được trao gửi đến Bộ Tư lệnh vùng 2 và vùng 4 Hải quân.
Mùa 2 của chương trình ý nghĩa này, ban tổ chức đã ký kết để tiếp tục tiếp cận ngư dân 28 tỉnh thành có biển với tổng số lượng là 560.000 lá cờ.
Lá cờ khác cũng sẽ được gửi đến Bộ Tư lệnh Hải quân các vùng, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, lực lượng kiểm ngư, Bộ đội biên phòng cũng như đồng bào tại các đảo tiền tiêu.
Ban tổ chức chương trình 1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển sẽ tiếp tục thực hiện trao tặng cờ Tổ quốc từ đây đến cuối năm 2020 và những năm tiếp theo, phối hợp cùng các lực lượng vũ trang, các địa phương trong cả nước tổ chức lễ thượng cờ, chào cờ tại các đảo tiền tiêu.

Ngoài ra, chương trình 1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển sẽ phối hợp với các đơn vị, các ngành y tế, các doanh nghiệp trong cả nước tặng thuốc, dụng cụ sơ cấp cứu cho bà con ngư dân tiêu biểu.
Đồng thời tuyên truyền thông tin về luật pháp, chủ quyền biển đảo nhiều hơn nữa để bà con hiểu biết pháp luật trong nước và quốc tế nhằm đảm bảo thực hiện đúng quy định.
Song song với ký kết nối dài chương trình trao cờ, báo Người Lao động cũng phát động thêm cuộc thi viết Chủ quyền biển đảo bất khả xâm phạm.
Các tác phẩm gửi về có nội dung cung cấp thông tin khẳng định chủ quyền, nêu tình cảm với Tổ quốc, đề cao những chiến công của lực lượng đảm bảo an ninh biển đảo.
Và có điều kiện thêm là chưa gửi đăng báo, tạp chí hoặc mạng xã hội.
người dự thi tiếp tục gửi bài đến hết ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Buổi công bố kết quả và trao giải dự kiến tổ chức trong đợt tổng kết 2 năm chương trình 1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển.
Chuyển sang một thông tin y tế, Dầm trong tim là tên một bài hát khá quen thuộc với nhiều người.
Tuy nhiên, câu chuyện dòng trong tim ngày hôm nay là một trường hợp y khoa cực hiếm, dị vật là cây tăm xỉa răng dài 10 cm.
Không biết bằng cách nào đã cư trú trong trái tim của một người đàn ông 29 tuổi ở Đắk Lắk.
Trước đó, bệnh nhân bị sốt cao liên tục kèm mệt mỏi nên đi khám ở bệnh viện địa phương.
Và được chẩn đoán sốt kéo dài không rõ nguyên nhân, hở van tim, theo dõi viêm nội tâm mạc nhiễm trùng.
Ngày 6 tháng 6, bệnh nhân nhập bệnh viện Chợ Rẫy để khám.
Tại đây các bác sĩ xác định bệnh nhân bị nhiễm nấm, siêu âm tìm cho thấy một dị vật hình que trong buồng tim.
Cắm vào vách tim và van tim.
bệnh nhân bị sốt cao liên tục kéo dài không rỗng nguyên nhân hở van tim theo dõi viêm nội tâm mạc nhiễm trùng
Rất là lạ, cũng có mời các bác sĩ về chuyên về tim mạch.
Thì người ta nói là cái hình ảnh này cũng chưa bao giờ thấy trước đây trong y văn.
Nghi ngờ đây là một cái dị vật nằm ở trong tim.
Thì nó chỉ có cái lạ là nó hiếm, cái tâm nó lọt vô trong tim.
Thì đây là một cái thực tế để cho biết rằng là chuyện gì trên thế gian này cũng có thể xảy ra.
Theo các bác sĩ, đây là lần đầu tiên phát hiện dị vật là một cây tăm xỉa răng ngụ cư trong tim bệnh nhân.
Cả bệnh nhân lẫn bác sĩ không thể hiểu rằng bằng cách nào dị vật này có thể lọt.
Vào tim. Được biết sau phẫu thuật, sức khỏe bệnh nhân đã ổn định và có thể xuất viện trong hôm nay.
Mở đầu phần tin tức giao thông sáng ngày hôm nay sẽ là một tình huống thường xuyên bắt gặp trên cao tốc.
Đó là việc xe máy đi vào cao tốc và đây là hành vi thể hiện sự thiếu ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông.
Không chỉ gây nguy hiểm cho các phương tiện khác mà tai nạn giao thông còn luôn rình rập bất cứ lúc nào.
Clip dưới đây cho thấy sự liều lĩnh của chủ phương tiện.
Sự việc xảy ra vào lúc 9 h 53 phút ngày 15 tháng 7.
Điều đáng nói là chiếc xe máy này lại chạy ở làn đường dành cho xe ô tô.
Khi đi đến km 2 800, xe quay đầu đi ngược chiều làn khẩn cấp về km và ra khỏi cao tốc.
Theo luật giao thông đường bộ, hành vi này sẽ bị phạt hành chính và tước giấy phép lái xe có thời hạn.
Trong một số trường hợp, nếu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thì xe máy đi vào đường cao tốc còn có thể bị xử lý hình sự.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa thông báo về việc điều chỉnh phân luồng tổ chức giao thông cho xe taxi trên đường Phủ Doãn.
Được biết đây là tuyến đường thường xuyên xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Cụ thể từ ngày 16 tháng 7, xe taxi bị cấm lưu thông trên phố Phủ Doãn, hướng Hàng Bông đi Tràng Thi.
Đồng thời cấm các loại phương tiện dừng đỗ trên phố Phủ Doãn, chiều từ Tràng Thi đi Hàng Bông.
Đoạn từ Tràng Thi qua cổng Bệnh viện Việt Đức đến phố Ấu Triệu.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội giao ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông tổ chức cắm biển báo.
Yêu cầu lực lượng thanh tra giao thông phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức phân luồng.
Và theo dõi đánh giá tình hình giao thông trên tuyến và khu vực, kịp thời phát hiện các bất cập về tổ chức giao thông.
Từ đó đề xuất báo cáo lãnh đạo sở điều chỉnh phương án tổ chức giao thông cho phù hợp.
Bộ Công an mới đây đã ban hành thông tư 58 quy định về quy trình cấp thu hồi đăng ký biển số xe cơ giới đường bộ.
Và thông tư này sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8, thay thế thông tư số 15/2014 của Bộ Công an quy định về đăng ký xe.
Một điểm đáng chú ý đó là tất cả các phương tiện kinh doanh vận tải đều phải chuyển đổi biển số kinh doanh sang màu vàng.
Tuy nhiên, vấn đề này vẫn còn có những ý kiến khác nhau.
Nên áp dụng.
Đó là những ý kiến của nhiều tài xế trước thông tin về thông tư 58/2020 của Bộ Công an.
Khoảng 1,5 triệu xe kinh doanh vận tải sẽ đổi sang biển số nền vàng.
Bên cạnh việc ủng hộ, cũng có những băn khoăn xung quanh thay đổi mới này.
Đặc biệt là đối tượng đang chạy xe taxi công nghệ.
Nhiều trường hợp là sử dụng xe gia đình để kiếm thêm thu nhập.
Xe tải nó đi loạn hết.
Để mà thực hiện một cái vấn đề mà nó nhiều thủ tục thao tác quá thì đối với anh em xe công nghệ này thì cũng vất vả, khó khăn.
Kinh doanh thêm là cái lúc rỗi rãi này bắt người ta đổi biển sang là thế thì thành ra là nó là bắt buộc là phải là xe kinh doanh chứ không phải xe gia đình nữa rồi.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, các phương tiện kinh doanh vận tải nếu đã chuyển đổi sang màu vàng khi không còn kinh doanh.
Chủ xe có thể tới các điểm đăng ký xe sẽ làm thủ tục cấp đổi sang biển trắng như ban đầu.
Khi đổi biển số, chủ xe sẽ được chọn hai phương án.
Nếu đổi sang bộ số mới sẽ có biển và đăng ký xe ngay khi hồ sơ hợp lệ.
Trường hợp tài xế muốn giữ số sẽ được phát giấy hẹn trong một tuần.
Trong một tuần đó, xe vẫn được lưu thông bình thường.
Chi phí đổi biển số sang biển vàng vẫn được giữ nguyên theo thông tư 229/2016 TT BTC của Bộ Tài chính.
Khi mà các phương tiện hoạt động vận tải mà sau 31 tháng 12 năm 2021 ấy, mà không thực hiện cái việc đổi biển đăng ký.
Theo đúng cái quy định tại cái thông tư 58 thì sẽ có các chế tài liên quan đến xử lý.
Bên cạnh việc thay đổi màu sắc biển số đối với xe kinh doanh.
Biển kiểm soát cũng sẽ thay đổi kích thước về cả chiều cao và hình thức.
Đây là kích thước biển số mà nhiều nước trên thế giới như Nhật Bản hay châu Âu đang sử dụng.
Theo dự kiến.
Các phương tiện sẽ áp dụng từ ngày 1 tháng 8 tới đây.
Còn các phương tiện đang kinh doanh vận tải sẽ có lộ trình chuyển đổi đến hết năm 2021.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh bạch hầu.
Tỉnh Đắk Lắk vừa ghi nhận thêm 3 trường hợp dương tính trên địa bàn.
Trong số này, một ca mới vừa phát hiện là người nhà của một bệnh nhân bạch hầu.
Ở thôn Cư Rang, xã Chư Pui, huyện Crong Bông.
Hai trường hợp còn lại ở lô 13 xã Rey Hăng và huyện Cư Kuin và ở huyện Cư Mơ Ga.
Như vậy, huyện Đắk Lắk có tổng cộng là 12 trường hợp mắc bệnh bạch hầu tại 4 huyện.
Ngay sau khi ghi nhận các ca bệnh bạch hầu mới.
Ngành y tế Đắk Lắk đã phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức khoanh vùng cách ly tại các ổ dịch.
Tổ chức điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm những người tiếp xúc gần.
Và phun thuốc khử trùng khu vực sinh sống của các ca bệnh.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đắk Lắk đã xuống xã Dray Bang.
Nơi vừa phát hiện ca bệnh bạch hầu để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng cũng đang tổ chức khoanh vùng, lập chốt chặn cách ly hàng nghìn người dân.
Tại lô 13 để tránh lây lan bệnh tật.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh bạch hầu.
Ubnd tỉnh Đắk Lắk đã có công văn khẩn chỉ đạo ngành y tế và các địa phương.
Triển khai cấp bách các biện pháp phòng chống bệnh bạch hầu nhằm khống chế tối đa.
Không để dịch bệnh bùng phát lan rộng trong cộng đồng.
Hạn chế thấp nhất các trường hợp biến chứng nặng và tử vong.
Trong khi đó tại Khánh Hòa, rất nhiều người dân trên địa bàn tỉnh đã có tâm lý lo lắng.
Và đổ xô đi tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Không chỉ có trẻ em mà rất nhiều người lớn cũng chủ động phòng bệnh bạch hầu bằng tiêm chủng.
Mới 7 giờ 30 phút sáng nhưng phòng tiêm chủng của Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế thành phố Nha Trang.
Đã có rất đông người đến đăng ký.
Gần một tháng nay, số lượng người dân đến tiêm chủng phòng bệnh bạch hầu tại đây.
Giao động từ 40 đến 50 người một ngày, tăng gấp 3 lần so với những tháng trước.
Lo lắng, bất an trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh là tâm trạng của nhiều phụ huynh. Từ nhỏ.

Trẻ em từ 7 tuổi trở lên thì chích bạch hầu, và hiện tại thì con mình đã được 8 tuổi thì mình đã chích bạch hầu lại.
Không riêng trẻ nhỏ, giai đoạn này rất nhiều người lớn tuổi, thanh niên cũng có nhu cầu tiêm phòng bạch hầu.
Anh Lô Thanh Cao Nguyên, người dân thành phố Nha Trang, do không nhớ chính xác bản thân đã được tiêm vaccine hay chưa.
Nên anh đã chủ động đi tiêm chủng để phòng bệnh cho bản thân và cộng đồng.
Dịch bệnh Covid và Việt Nam của chúng ta đã có rất nhiều ca mắc bệnh nhưng mà.
Chưa có cái ca nào tử vong, nhưng mà dịch bạch hầu này thì mới nghe vài ca mắc thôi.
Nhưng mà đã có hiện tại thì đã có 3 người tử vong. Mình thấy thật sự là cũng bất an.
Thống kê 10 năm trở lại đây, tỉnh Khánh Hòa chưa ghi nhận ca bạch hầu nào.
Tuy nhiên hiện tại cả nước có gần 70 ca bệnh, trong đó có 3 trường hợp tử vong.
Bởi vậy, để phòng bệnh, người dân cần tuân thủ việc tiêm chủng đầy đủ.
Lưu ý, miễn dịch bảo vệ sau tiêm vaccine bạch hầu thường kéo dài 10 năm.
Sau đó sẽ giảm dần theo thời gian.
Vậy nên người dân vẫn phải tiêm vaccine nhắc lại để duy trì mức độ bảo vệ.
Mặc dù là cái hiệu quả miễn dịch nó cao như thế nhưng mà nó sẽ giảm dần theo thời gian. Vì vậy nếu mà không có phòng, không có tiêm nhắc lại thì chúng ta có nguy cơ mắc bệnh. Do đó thì những cái bé mà lứa tuổi mà chuẩn bị đi học tiền học đường là khoảng 4 đến 6 tuổi là chuẩn bị vào cấp 1 đó, thì chúng ta có thể nhắc lại một lần. Và tiếp theo là em bé từ 9 đến 15 tuổi là khi vào cấp 2 thì chúng ta nhắc một lần, sau đó nhắc lại mỗi 10 năm. Mà đối với người lớn thì những người sinh năm trước năm 1985 thì là chưa được tiêm bạch hầu này.
Những người mà chưa tiêm bạch hầu hoặc là cũng không nhớ rõ là cái lịch sử tiêm bạch hầu của mình như thế nào.
Thì cần phải được tiêm 3 mũi cơ bản để phòng bạch hầu.
Một trong những cái nguyên nhân khiến cho cái dịch bạch hầu nó xảy ra ở trên bốn tỉnh Tây Nguyên.
Đó là nó có những khoảng trống miễn dịch.
Tức là ở đây là người dân không được tiêm đủ mũi hoặc là bỏ mũi.
Hiện nay thì Bộ Y tế đang chỉ đạo cho viện là sản xuất ngay lập tức.
Sản xuất theo nhanh chóng để mà đưa ra thị trường khoảng độ 10 triệu liều vaccine trong vòng khoảng 3 tháng.
Thống kê tại các phòng tiêm chủng lớn trên địa bàn tỉnh.
Số lượng người dân đến tiêm vaccine bạch hầu cũng tăng từ 2 đến 3 lần so với những tháng trước.
Dù nhu cầu của người dân tăng.
Nhưng toàn tỉnh Khánh Hòa không xảy ra tình trạng khan hiếm vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây.